Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 111,5 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Từ đêm nay, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 12 kết hợp với không khí lạnh nên từ chiều nay đến ngày 12 tháng 11.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến phía Bắc Khánh Hòa có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm một đợt, có nơi trên 400 mm một đợt.
quảng bình phía nam khánh hòa và khu vực tây nguyên có lượng mưa phổ biến trong khoảng từ một trăm linh đến hai trăm linh mm một đợt

Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 12 và khắc phục hậu quả thiên tai.
Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Gọi tắt là Ban chỉ huy UPT, công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với diễn biến của bão, khắc phục hậu quả thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân, đặc biệt tập trung bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Cho các lực lượng, cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó, tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn cho người, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn các cơ sở giam giữ, trường giáo dưỡng tại các khu vực bị ảnh hưởng bão lũ.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các hành vi lợi dụng thiên tai.
Để trộm cắp tài sản, đầu cơ, găm hàng, nâng giá, trục lợi, phối hợp với các lực lượng chức năng.
Ngăn chặn tin giả, tin độc trên không gian mạng.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa bão, khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.
Nhất là tại các khu vực bị lũ quét, sạt lở đất và những nơi trũng thấp còn bị ngập lụt, chia cắt.
Tìm kiếm cứu nạn, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh, kiểm tra, ra soát có phương án đảm bảo an toàn.
Cho người và tài sản, khách du lịch trên các đảo, ven biển, lao động trên lồng bè, các khu nuôi trồng thủy sản.
Các khu dân cư ven sông, suối, hạ lưu hồ, đập có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Các bến đò, khu vực đường bị ngập đã, đang và có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
Số điện thoại 069 234 1042, fax 069.
Vào trưa ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn.
Đặc biệt nghiêm trọng tại thôn Bản Mồ, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Chiếc xe ô tô UAZ lao xuống vực khiến 3 người tử vong tại chỗ và 4 người bị thương.
Vào lúc 11 giờ trưa ngày 8 tháng 11, xe ô tô UAZ biển kiểm soát 23A 07195 do ông Quả, tạm trú tại thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn.
Điều khiển đi từ thị trấn Đồng Văn xuống thôn Bản Mồ để ngắm sông Nho Quế đã rơi xuống vực sâu khoảng 100 mét.
Khi xảy ra tai nạn, trên xe có 6 khách du lịch người Đà Nẵng và một lái xe.
Ngay khi vụ việc xảy ra, công an huyện Đồng Văn và các lực lượng chức năng đã có mặt tại địa bàn.
Khẩn trương đưa những người bị thương vào cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Đồng Văn.
Địa điểm xảy ra tai nạn thương tâm trên là đoạn đường quanh co có độ dốc cao.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ cháy tại nhà máy sản xuất viên nén gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Hào Hưng, khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau 3 ngày nỗ lực dập lửa, đến chiều tối ngày hôm qua, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 5 tháng mười một, ngọn lửa bùng phát tại nhà máy sản xuất viên nén gỗ.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hào Hưng.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành của nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Khu công nghiệp v ship doosan và công ty thép Hòa Phát tham gia chữa cháy.
Được biết là bồn silo chứa viên nén gỗ cao đến 36 mét nên rất khó tiếp cận.
Lửa than liên tục chảy thành dòng từ trên bồn silo xuống dưới khu vực nhà xưởng.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang hoàn thành nốt các công tác tại hiện trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Hữu Dương, 24 tuổi.
Trú tại xã Ea Ran, huyện Ea Leo để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Võ Anh Phước, 30 tuổi, trú tại huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 28 tháng 10, Dương và anh Phước cùng một số người bạn ăn nhậu.
Sau khi uống hết 2 lít rượu thì giữa Dương và anh Phước xảy ra mâu thuẫn.
Dương cầm một con dao nhọn dài 30 cm đâm một nhát vào cổ làm anh Phước tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Nguyễn Hữu Dương đã đến công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, một nữ đối tượng chuyên lấy thông tin những người thân quen trong buôn làng.
Rồi nhờ người khác làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó đem đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa bị công an huyện Chư Quynh bắt xử lý.
Cuối năm 2018, Công an huyện Chư Quynh nhận được đơn của anh Bùi Bá Kỳ, 28 tuổi.
Trú tại phường Khánh Xuân.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tố cáo bà Hờ Ngơm Bờ Đáp, 52 tuổi, trú tại xã Ea Bờ Hô, huyện Chư Quynh.
Lừa bán cho anh ba thửa đất ở xã Ea Bờ Hô nhưng không có trong thực tế rồi chiếm đoạt 300 triệu đồng.
Sau khi vào cuộc điều tra, công an huyện Chư Quynh đã làm rõ.
Tháng 12 năm 2018, bà Hưng Ơm đã lấy thông tin cá nhân của những người thân quen cùng buôn.
Sau đó thông qua một người lạ, Hờ Ngơm đã nhờ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi mang đi bán cho anh Kỳ lấy tiền tiêu xài.
Với hành vi đó, Hờ Ngơm đã bị công an huyện Chư Quynh bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Cô thì cò thì biết bao nhiêu nhưng mà cái ông đó cao cao, có râu cải non bên này, tên là ông Thịnh.
Nên xuống nhà tìm, tại vì hoàn cảnh khó khăn nên nó có cái cách nó giúp.
Sau đó người ta.
Hướng dẫn cho tôi đi lấy hộ khẩu chứng minh người nào quen biết á.
Sau đó người đó cầm hộ khẩu chứng minh rồi bắt đầu tự đi làm bìa đỏ.
Sau đó người đó cầm bìa đỏ đưa cho tôi đi vay ngân hàng.
Quá trình điều tra mở rộng, công an huyện Chư Quynh còn làm rõ.
Đối với thủ đoạn tương tự, Hờ Ngơm đã nhờ người làm giả nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên người khác.
Sau đó Hờ Ngơm đã mang những loại giấy tờ giả này đến ngân hàng thương mại cổ phần Phương Đông.
Chi nhánh Đắk Lắc để thế chấp vay chiếm đoạt 450 triệu đồng.
Và vay chiếm đoạt của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á chi nhánh Đắk Lắk 560 triệu đồng.
Đối với cái phương thức thủ đoạn mà làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Nó không phải là mới.
Tuy nhiên, có một số hộ dân rất là thiếu cảnh giác và tin tưởng vào những đối tượng này.
Để những đối tượng này mượn chứng minh hộ khẩu để lấy thông tin này và móc nối với một số đối tượng.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 10, Nguyễn Văn Luân và Phạm Minh Nhật cùng đồng bọn đã đột nhập vào nhà lấy trộm 4 xe máy.
Hai điện thoại di động và nhiều vật dụng khác của người dân trên địa bàn huyện Chợ Mới.
Tài sản trộm được, Luân và Nhật cùng đồng bọn đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Chợ Mới đã tiến hành sàng lọc và truy xét các đối tượng.
Đến ngày 24 tháng 10 đã bắt giữ được Luân và Nhật. Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại đội 2, khu Minh Tân, phường Minh Nông, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Tạ Quang Dũng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Thiều Quang Đức, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 5, xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội cướp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.